Một đối tượng có biểu hiện ngáo đá, tay cầm dao rựa và gậy sắt nhảy qua các mái nhà ở phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Vụ việc trên vừa xảy ra vào chiều qua ngày 8 tháng 11.
Phát hiện một thanh niên có biểu hiện ngáo đá, tay cầm một con dao rựa và một gậy sắt, nhảy qua nhảy lại trên các mái nhà tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột. Người dân đã báo cho lực lượng công.